Tiếp Chủ tịch Hạ viện Australia Tony Smith đang thăm Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần củng cố quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia nói chung và giữa Quốc hội hai nước nói riêng.
Thủ tướng cho biết, trên đà phát triển tốt đẹp của quan hệ đối tác chiến lược, Việt Nam đang nỗ lực thực hiện các nội dung trong tuyên bố chung với Australia đã ký kết tháng 3 năm 2018 vừa qua.
Kim ngạch thương mại hai chiều không ngừng tăng lên. Trên các diễn đàn khu vực và quốc tế, hai nước cũng thường xuyên phối hợp chặt chẽ vì mục tiêu hòa bình và phát triển.
Thủ tướng mong muốn trong thời gian tới, hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh hợp tác thực chất, nhất là trên các lĩnh vực trụ cột và các lĩnh vực hai bên có nhiều tiềm năng.
Chủ tịch Hạ viện Tony Smith bày tỏ đồng tình với đề xuất của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc tiếp tục thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Australia.
Ông Tony Smith cho biết đã có hàng nghìn du học sinh Việt Nam theo học tại Australia.
Qua đó thúc đẩy tình hữu nghị và quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Cùng với đó, ngày càng có nhiều hơn các sinh viên Australia sang Việt Nam tham gia các hoạt động cộng đồng, tìm hiểu về đất nước và con người Việt Nam.
Đội ngũ này cũng góp phần làm cầu nối hiệu quả trong việc tăng cường hiểu biết lẫn nhau giữa người dân hai nước.
Khẳng định Australia sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong tiến trình phát triển, đồng thời sẽ tích cực hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trong việc thúc đẩy hiệp định CPTPP.
Nhằm góp phần mang lại lợi ích chung cho các thành viên của hiệp định.